Hãng tin TASS của Nga ngày 22 tháng 4 đưa tin nhà chức trách nước này đã mở cuộc điều tra hình sự.
Sau khi ít nhất 7 người thiệt mạng và hơn 20 người bị thương trong vụ hỏa hoạn xảy ra trước đó một ngày.
Tại trụ sở Viện Nghiên cứu Trung ương của lực lượng không quân vũ trụ Nga ở thành phố Tiver, miền Tây Bắc.
Dẫn lời một nguồn thạo tin, TASS cho biết các nhà điều tra quân sự sẽ xem xét vụ việc.
Hình ảnh trên truyền hình Nga cho thấy khói đen dày đặc bốc lên từ tòa nhà 4 tầng.
Nơi đặt trụ sở Viện Nghiên cứu Trung ương của lực lượng không quân vũ trụ Nga ở thành phố Tiver.
Cách thủ đô Moscow 160 km về phía tây bắc.
Một số người bị thương đã được đưa đến bệnh viện.
Thông tin ban đầu cho biết nguyên nhân gây cháy là do sự cố chập điện.
Theo chính quyền địa phương, lực lượng cứu hỏa đã khống chế được ngọn lửa vốn bao trùm diện tích 2.500 m hai.
Lan sang các công trình và nhà ở lân cận.